Liên quan đến vụ chen lấn tại điểm tiêm vaccine, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng yêu cầu.
Làm rõ trách nhiệm của cấp ủy chính quyền cơ sở khi để xảy ra việc chen lấn tập trung đông người.
Ở trường tiểu học Trung Văn, quận Nam Từ Liêm.
Trước đó, tại khu vực ngoài điểm tiêm trường tiểu học Trung Văn, nhiều người dân đã tập trung đông.
Để chờ đến lượt tiêm vaccine ngừa covid mười chín nhưng không đảm bảo giãn cách.
Chính quyền địa phương cho biết nguyên nhân do người dân đến ổ ạt mà không theo danh sách.
Việc thông báo qua truyền miệng nên đã xảy ra hiện tượng trên.